Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức gặp mặt thân nhân 13 liệt sĩ đã anh dũng hy sinh trong quá trình tìm kiếm cứu hộ cứu nạn tại Thủy điện Rào Trăng Ba tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế, Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã thăm hỏi, động viên và chia sẻ sâu sắc đối với gia đình các liệt sĩ.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã thực hiện chế độ chính sách, truy thăng quân hàm, nâng lương cho các liệt sĩ theo quy định.
Trong đó lần đầu tiên truy thăng quân hàm từ đại tá lên thiếu tướng đối với đồng chí Nguyễn Hữu Hùng, Phó Cục trưởng Cục Cứu hộ Cứu nạn, Bộ Tổng tham mưu.
Tại buổi gặp, Thượng tướng Phan Văn Giang đã lắng nghe ý kiến, nguyện vọng của thân nhân các gia đình liệt sĩ và giải quyết cho ba vợ liệt sĩ có nguyện vọng làm quân nhân chuyên nghiệp trong Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đối với những nguyện vọng khác, giao cho Quân khu 4 tiếp thu để trình Bộ Quốc phòng.